Trong các ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 4 năm 2024, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 39.
Ông Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 37 đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Nguyễn Hồng Minh, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Cảnh cáo Đảng ủy Tổng cục Dạy nghề nhiệm kỳ 2010-2015, Đảng ủy Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp nhiệm kỳ 2015-2020 và các ông Nguyễn Ngọc Phi, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng.
Dương Đức Lân, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp. Phạm Quang Phụng, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2015-2020 và ông Trương Anh Dũng, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội các nhiệm kỳ 2011, 2016, 2016, 2021 và các ông Đào Ngọc Dung, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bà Phạm Thị Hải Chuyền, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng. Huỳnh Văn Tý, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Trước đó, tại kỳ họp thứ 37 diễn ra ngày 8 tháng 3, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, để Bộ và một số tổ chức, cá nhân vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
pháp luật của nhà nước trong tham mưu, thực hiện cơ chế, chính sách về lĩnh vực đào tạo dạy nghề, trong thực hiện các gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các doanh nghiệp trong hệ sinh thái AIC thực hiện.
Những vi phạm nêu trên đã ảnh hưởng đến kết quả thực hiện chiến lược phát triển dạy nghề, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, nguy cơ thiệt hại, lãng phí rất lớn tiền và tài sản của nhà nước và nguồn nhân lực xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
ủy ban kiểm tra trung ương kết luận trách nhiệm đối với những vi phạm nơi trên thuộc về ba các sự đảng bộ đạo đồng thương minh và xã hội các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Các cá nhân cùng chịu trách nhiệm là Bộ trưởng Đào Ngọc Dung và nguyên Bộ trưởng Phạm Thị Hải Chuyền.
Cùng chịu trách nhiệm còn có các nguyên Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Phi, Huỳnh Văn Tý, Doãn Mậu Diệp, Lê Quân, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Dạy nghề Nguyễn Tiến Dũng, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Dương Đức Lân, Nguyễn Hồng Minh, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Trương Anh Dũng, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Phạm Quang Phụng. Ông Đào Ngọc.

Qua, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC liên tiếp bị điều tra các sai phạm về vi phạm đấu thầu ở các đơn vị địa phương. Mới đây nhất, ông Nguyễn Nhân Chiến, cựu bí thư, cựu chủ tịch Ủy ban tỉnh Bắc Ninh bị bắt với cáo buộc có nhiều sai phạm liên quan đến vụ thông thầu ở Ban Quản lý Dự án Công trình xây dựng y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó vào cuối tháng 12 năm 2023, nhiều lãnh đạo AIC bị cáo buộc sai phạm trong vụ án xảy ra tại Trung tâm ứng cứu khẩn cấp Máy tính Việt Nam, Bộ Thông tin Truyền thông.
Năm 2022, các sai phạm xảy ra ở Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm liên quan đến AIC đã bị điều tra.
Chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã bị cáo buộc sai phạm trong 5 vụ án nhưng đã bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã quốc tế, bị xét xử vắng mặt tại một số vụ án.
Ngày 18 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp thứ 38 Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại các đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, cựu Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Hà Hoàng Việt Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Các cá nhân này còn vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực nhận hối lộ, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét.
Thi hành kỷ luật các ông bà Hoàng Thị Thúy Lan, Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Hà Hoàng Việt Phương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương sẽ tiếp tục kiểm tra, xem xét xử lý các tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Trước đó vào chiều tối ngày 8 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan và ông Lê Duy Thành về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Quảng Ngãi và ông Cao Khoa.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về tội nhận hối lộ.
Ông Hà Hoàng Việt Phương cũng bị khởi tố bị can, bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự.
Việc này nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do Nguyễn Văn Hậu và đồng phạm thực hiện xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Trước đó ngày 7 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 1000.
Đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố, bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, đại biểu Quốc hội khóa 15 kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng khởi tố 5 người liên quan gồm Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc, Đỗ Thị Mai, Kế toán trưởng.
Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên, Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group và Nguyễn Hồng Sơn về tội danh nêu trên.
Theo người phát ngôn Bộ Công an, bước đầu nhà chức trách xác định 6 bị can trên đã có những hành vi giả mạo, khai man.
Để ngoài sổ sách kế toán doanh thu, tài liệu liên quan, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.